Nhằm đẩy mạnh các hoạt động hỗ trợ công dân đang tạm trú tại Đà Nẵng.
Nhất là các trường hợp bị mắc kẹt trên địa bàn do ảnh hưởng của COVID-19.
Đến thời điểm này, Đà Nẵng đã sẵn sàng các phương án hỗ trợ người lao động tự do.
Học sinh sinh viên ngoại tỉnh về quê theo nguyện vọng.
Trong đợt tái bùng phát dịch covid mười chín lần này tại Đà Nẵng.
Nhiều công nhân, học sinh, sinh viên, lao động tự do đã không kịp về quê.
Do vậy, suốt thời gian qua, người thì tạm nghỉ học, người thì bị mất việc làm.
Nên đa phần chỉ quanh quẩn ở trong nhà.
Do vậy, mong muốn lớn nhất của họ bây giờ là sớm có cơ hội để trở về quê.
Tôi rất là muốn được trở về quê nhà sớm nhất. Theo thống kê chưa đầy đủ của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng.
Hiện thành phố có khoảng 2 công nhân lao động và khoảng 6.500 sinh viên.
Có nguyện vọng về quê.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng sẽ phối hợp với các tỉnh, thành phố và công bố đường dây nóng.
Để chủ động số lượng người, xe đưa đón, địa điểm cách ly ngay khi có chủ trương của chính phủ.
Chúng tôi cũng có sẵn làm sẵn tất cả các phương án, xây dựng các phương án đưa về các địa phương.
Và chuẩn bị cái văn bản đề nghị các địa phương khác có người cư trú tại thành phố Đà Nẵng phối hợp với chúng tôi.
Khi mà có cái đồng ý của Thủ tướng rồi.
Thì chúng tôi sẽ kết nối và lấy từng danh sách một và đưa ra phương án để đi về theo nhiều cái hướng khác nhau.
Một có thể là đi hướng theo đường sắt và cái đường bộ.
Chủ trương cho phép người lao động, học sinh, sinh viên và người dân ở các địa phương khác đang tạm trú ở Đà Nẵng.
Được rời thành phố về nơi cư trú theo nguyện vọng là rất cần thiết.
Nhằm giảm đi nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.